Xin chào quý vị và các bạn đã đến với kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống. Hiện nay, dịch bệnh ngày càng xâm nhập vào cuộc sống của con người càng nhiều. Thời điểm gần nhất là virus SARS-CoV-2 đã gây ra hậu quả rất lớn cho toàn cầu. Số người chết và nhiễm COVID-19 vẫn đang tăng theo từng giờ, từng ngày. Trước đó, nhân loại cũng đã phải đối mặt với đại dịch Ebola, một trong những dịch bệnh tồi tệ nhất của nhân loại.
Con người đang đứng trước nguy cơ bị dịch bệnh lấn chiếm bởi virus khi chúng có thể xuất hiện bất ngờ và để lại thiệt hại vô cùng to lớn.
Vậy Tổ chức Y tế Thế giới đã chuẩn bị những gì cho việc phòng chống dịch bệnh tiếp theo sắp diễn ra? Mời quý vị cùng theo dõi.
Dịch Ebola từng trở lại châu Phi, đối mặt hiểm họa kép.
Không chỉ gồng mình đối phó với đại dịch Covid-19, châu Phi đang đứng trước hiểm họa kép khi virus Ebola quay trở lại.
Song, khác với 5 năm trước.
Những kinh nghiệm và tiến bộ trong công tác ứng phó với căn bệnh chết người này đã đem tới nhiều hy vọng.
Nếu lục địa đen biết tận dụng thời điểm vàng để sớm kiểm soát và dập dịch.
Ebola có thể gây sốt, đau nhức, mệt mỏi trước khi tiến triển và khiến cho bệnh nhân nôn, tiêu chảy, xuất huyết.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, điều đáng ngại nhất của dịch bệnh này là tỷ lệ tử vong có thể lên tới 90.
Cao hơn nhiều so với dịch Covid 19.
Virus Ebola lây lan nhanh qua dịch.
Cơ thể của người bệnh hoặc người mới qua đời, thậm chí sau khi người nhiễm đã bình phục.
Ngoài ra, nhiều loài động vật nhiễm bệnh như dơi hoặc các loài linh trưởng đều có thể có truyền virus sang người.
Tại Guinea, tâm chấn của đợt dịch Ebola ở Tây Phi giai đoạn.
Đợt bùng phát mới nhất được công bố vào ngày 14 tháng 2 tại thị trấn Gueke.
Sau khi nước này ghi nhận 7 trường hợp mắc bệnh và 3 người thiệt mạng.
Đây là đợt bùng phát Ebola đầu tiên ở Tây Phi.
Kể từ năm 2016, thời điểm ghi nhận có tới 28.000 ca nhiễm bệnh với 11.300 trường hợp tử vong.
Trước đó tại Congo, Trung Phi, 4 ca mắc Ebola đã được xác nhận ở thành phố Butembo.
Trong đó có hai người đã tử vong.
Lo ngại trước những diễn biến mới, WHO đã theo dõi sát sao các đợt bùng phát của dịch Ebola.
Coi đây là tình trạng khẩn cấp y tế quốc tế.
Tổng giám đốc WHO bày tỏ quan ngại về các đợt bùng phát dịch Ebola ở Guinea.
hoàn toàn không được bày tỏ
hoàn toàn không liên quan đến nhau.
Đồng thời cho biết WHO đã phát đi cảnh báo tới ít nhất 6 nước láng giềng của Guinea.
Ngay khi nhận được cảnh báo, lực lượng ứng phó với dịch bệnh của nhiều nước đã vào cuộc nhanh chóng.
Bộ Y tế Congo đã điều đội phản ứng nhanh quốc gia tới các địa điểm ghi nhận ca bệnh.
Đồng thời tiến hành tiêm chủng vaccine ngừa Ebola từ ngày 15 tháng 2.
Guinea đã nhanh chóng mở một trung tâm điều trị Ebola tại.
Kê, cơ quan y tế của hai nước cũng đã làm việc với các đối tác.
Để bảo đảm nguồn cung vật tư y tế thiết yếu.
Về phần mình, WHO đã bắt tay vào truy vết mối liên hệ của các ca bệnh.
Khử trùng những nơi bệnh nhân đã tới, đồng thời phân tích mẫu gen để xác định.
Chủng Ebola xuất hiện lần này là loại đã tồn tại trên người hai động vật.
Tổ chức này cũng cho biết sẽ hỗ trợ các nước có dịch mua vaccine ngăn ngừa Ebola.
và đảm bảo công tác phòng ngừa kiểm soát lây nhiễm tại các cơ sở y tế.
Hội Chữ thập đỏ quốc tế cũng kích hoạt mạng lưới gồm 700 tình nguyện viên đã qua đào tạo để đối.
Phó với đợt bùng phát mới này.
Dù các cơ quan y tế tích cực vào cuộc, một số người vẫn lo ngại về sự xuất hiện đợt bùng phát.
Ebola mới sẽ làm ảnh hưởng đến nỗ lực chống dịch COVID-19 của châu Phi.
Khu vực đã ghi nhận gần 3,8 triệu ca nhiễm.
Trong đó có gần 100.000 trường hợp tử vong.
Trong khi đó, một số ý kiến lạc quan lại cho rằng những kinh nghiệm ứng phó Ebola trước đây.
Sẽ đem tới nhiều thuận lợi trong việc sớm kiểm soát được dịch mới.
Theo Liên minh vaccine Gavi, đợt bùng phát dịch giai đoạn
hai nghìn mười ba hai nghìn mười sáu cũng đã thúc đẩy các nỗ lực phát triển vaccine ngừa ebola
Hiện kho dự trữ khẩn cấp toàn cầu đã có 500.000 liều, sẵn sàng triển khai trên diện rộng.
Theo nhận định của nhiều chuyên gia y tế, đây là thời điểm vàng để các nước châu Phi dập dịch.
Nếu để dịch Ebola lây lan rộng, hệ thống y tế vốn yếu kém, lạc hậu của những nước này.
Sẽ chịu một sức ép rất lớn.
Ngược lại, nếu biết tận dụng thời điểm vàng, lục địa đen vẫn có nhiều cơ hội để thoát khỏi hiểm họa kép.
Trong khi thế giới đang gồng mình chống chọi với đại dịch COVID-19.
Thì Ebola lại xuất hiện, đồng thời ở cả Tây Phi và Trung Phi.
Theo WHO, tỷ lệ tử vong theo ca nhiễm bệnh Ebola trung bình là 50%.
Mặc dù tỷ lệ này có thể thay đổi theo từng đợt bùng phát.
Sự tái xuất của Ebola khiến các chuyên gia y tế toàn cầu đặc biệt lo ngại.
Vì những quốc gia này là nơi từng có hai đợt dịch bùng phát dịch bệnh Ebola tồi tệ nhất trong lịch sử.
Có nguy cơ Ebola lan ra toàn thế giới.
Xuất hiện thêm chủng virus mới nguy hiểm hơn Ebola.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã xác nhận các trường hợp nhiễm bệnh Ebola mới tại Butembo.
Một thành phố ở tỉnh Bắc Kivu thuộc Cộng hòa Nhân dân Congo.
Các quan chức của WHO cho biết hôm thứ Sáu ngày 12 tháng 2 rằng.
Họ đang vận chuyển vaccine đến thành phố này và đang chạy đua để ngăn chặn.
Căn bệnh gây chết người cao trước khi virus lây lan rộng rãi.
Trong khi thế giới đang quay cuồng với đại dịch Covid-19.
Thì Ebola lại xuất hiện đồng thời ở cả Trung Phi và Tây Phi.
Thế giới không thể quay đầu theo hướng khác.
Chúng ta phải làm mọi thứ trong khả năng của mình để ứng phó một cách nhanh chóng.
Hiệu quả và với nguồn lực tương xứng để ngăn chặn những đợt bùng phát này.
Trước khi chúng trở thành dịch lớn.
Thư ký báo chí tại Mỹ Psaki cho biết trong một tuyên bố.
Mặt khác, các quan chức ở Guinea vào cuối tuần qua cũng đã xác nhận.
Sự tái xuất của dịch bệnh Ebola ở Nzerekore ở miền nam Guinea.
Sau khi ít nhất ba người chết và bốn người khác nhiễm bệnh.
Guinea đã tuyên bố bùng phát dịch Ebola.
Các nước láng giềng Syria, Lewan và Liberia cũng đã đặt công dân của họ.
Trong tình trạng báo động cao.
Không giống như đại dịch Covid-19 có khả năng lây nhiễm cao.
Và có thể lây lan bởi những người không có triệu chứng.
Dịch bệnh Ebola được cho là lây lan chủ yếu qua những người đã bị bệnh có triệu chứng rõ ràng.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh của Mỹ CDC.
Virus này lây lan.
Qua tiếp xúc trực tiếp với máu hoặc chất dịch cơ thể của những người bị bệnh hoặc chết vì bệnh.
Theo WHO, tỷ lệ tử vong theo ca nhiễm bệnh Ebola trung bình là 50.
Mặc dù tỷ lệ này có thể thay đổi theo từng đợt bùng phát.
Sự tái xuất của Ebola ở Guinea và DRC khiến cho các chuyên gia y tế toàn cầu đặc biệt lo ngại.
Vì những quốc gia này là nơi từng có hai đợt bùng phát dịch Ebola tồi tệ nhất trong lịch sử.
Theo WHO, đợt bùng phát Ebola ở Tây Phi bắt đầu ở Guinea.
Vào năm 2014 trước khi lan qua biên giới đất liền tới Syria, Lewan và Liberia.
Đến cuối năm 2016, đã có hơn 28.000 trường hợp mắc bệnh, trong đó có hơn 11.000 trường hợp tử vong.
Kể từ khi dịch bệnh xảy ra năm 2014 ở Tây Phi.
Mỹ đã nỗ lực nâng cao và ưu tiên hỗ trợ an ninh y tế với các đối tác.
Thông qua chương trình về sự an ninh y tế toàn cầu và với sự hỗ trợ mạnh mẽ từ Quốc hội.
Psaki cho biết.
Người có khả năng mắc Ebola là những người phải tiếp xúc trực tiếp với nguồn bệnh.
Đó có thể là người nhà bệnh nhân, những người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Người dự tăng lễ bệnh nhân và có tiếp xúc trực tiếp với thi thể người nhiễm bệnh.
Người đi săn tiếp xúc với xác động vật chết do nhiễm Ebola và các cán bộ y tế chăm sóc người bệnh Ebola.
Trên thế giới đã phải hứng chịu hậu quả nặng nề từ dịch bệnh.
Virus Ebola là một trong những đại dịch khiến thế giới phải chao đảo.
Gần đây, tiếp tục xuất hiện thêm một biến chủng mới đến từ virus SARS-CoV-2.
Loại biến chủng mới này thậm chí dễ lây lan hơn Delta và dễ gây chết chóc hơn Ebola, có tên là Omicron.
Delta được cho là có khả năng lây lan cao hơn 60% so với chủng ban đầu của SARS-CoV-2.
Trong khi đó, virus Ebola được phát hiện lần đầu tiên ở Nam Sudan và ở Cộng hòa Congo vào năm 1997.
Virus này từng gây ra đợt dịch ở Tây Phi, khiến hơn 11.000 người tử vong trong giai đoạn từ năm 2014 đến 2017.
Theo Tổ chức Y tế Thế.
Giới. Tỷ lệ tử vong trung bình do virus này gây ra khoảng 50%, thậm chí một số biến thể của Ebola khiến 90% ca mắc tử vong.
Việc so sánh một biến chủng tương lai của SARS-CoV-2 có thể nguy hiểm như Delta hay Ebola cho thấy lo ngại của ông Frank.
Cũng như nhiều nhà khoa học về sự biến đổi khoa học của loại virus này.
Cảnh báo được đưa ra giữa lúc thế giới nâng cao cảnh giác với sự xuất hiện của Omicron.
Một biến chủng mới của SARS-CoV-2 có tên khoa học là B.1.
Được phát hiện gần đây ở châu Phi.
WHO vào ngày 26 tháng 11 đã chính thức xếp Omicron vào nhóm biến chủng đáng lo ngại.
Sở dĩ biến chủng Omicron gây lo ngại là bởi nó chứa số lượng đột biến chưa từng thấy.
Theo kết quả giải trình tự gen, biến chủng này có khoảng 50 đột biến.
Trong đó có 32 đột biến gắn trên protein gai.
Một cấu trúc giúp virus tăng độ bám dính và xâm nhập vào tế bào cơ thể người.
Delta chỉ chứa khoảng 13 đến 17 đột biến trên protein gai.
Các đột biến ở protein gai có thể làm.
Thay đổi khả năng của virus truyền bệnh cho các tế bào cơ thể người và lây lan.
Hoặc cũng có thể làm cho các tế bào miễn dịch khó tấn công lại mầm bệnh.
Mặc dù hiện chưa có nhiều dữ liệu về Omicron, nhưng biến chủng này đã gây lo ngại toàn cầu.
Các nước có những phản ứng nhanh hơn so với khi Delta xuất hiện.
Nhiều quốc gia đã thông báo hạn chế đi lại với một số nước châu Phi.
Trong thời gian chờ có thêm dữ liệu khoa học.
Biến chủng mới này xuất hiện tại Hà Lan và có nguy cơ lan rộng ra toàn châu Âu.
Hiện tại các chuyến bay nhập cảnh và xuất cảnh đến Nam Phi đều được kiểm soát chặt chẽ.
Và tạm dừng để tránh loại virus này lây lan.
WHO cũng thông báo việc xác định mức độ nguy hiểm của biến thể mới.
Có thể mất đến vài ngày hoặc vài tuần.
Trong tuyên bố của mình, WHO cho biết họ đang làm việc với các chuyên gia kỹ thuật.
Để hiểu được tác động tiềm tàng của biến thể này đối với các biện pháp đối phó.
Có chống lại COVID-19, bao gồm cả vaccine.
Việt Nam cũng đã phải chịu hậu quả lớn của dịch bệnh COVID-19.
Cho đến nay, nâng cao nhận thức về bệnh là một trong những cách để bạn cứu mình.
Khỏi Ebola, SARS-CoV-2, Omicron.
Ngoài ra tại Việt Nam, bạn có thể tự mình tạo những thói quen có thể giúp phòng tránh.
Bệnh nhiều nhất có thể, như không ăn thịt thú rừng, tránh bay tới những vùng đang có dịch.
Trước sự xuất hiện của nhiều loại virus mới, đặc biệt là biến chủng mới Omicron.
Bộ Y tế đã đưa ra những đề xuất để ngăn chặn dịch bệnh tiếp theo vào Việt Nam.
Chúng ta cũng cần bảo vệ chính bản thân khỏi sự xâm nhập của virus.
Bằng cách thực hiện đúng yêu cầu của cơ quan phòng chống dịch bệnh.
Trên đây là những thông tin của dịch bệnh Ebola và các loại virus khác gây ra thảm họa chết chóc.
Cho nhân loại. Để loại trừ khỏi những biến chủng này, các nhà khoa học và đội ngũ y bác sĩ.
Đã và đang nghiên cứu vaccine phòng chống virus. Bên cạnh đó, ý thức của người dân cũng góp phần.
Đẩy lùi được virus nhanh chóng hơn. Tự bảo vệ bản thân là bạn cũng đang bảo vệ những người xung quanh.
Tới đây, thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.